Công an phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp cùng với các cơ quan chức năng tổ chức tìm kiếm và bàn giao cháu bé 3 tuổi còn sống sau 12 ngày bị chính mẹ ruột khai tử cho gia đình chăm sóc và nuôi dưỡng.
Được biết năm 2018, chị Trần Thị Ngọc Phượng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và anh Nguyễn Thế Dũng trú tại huyện Chư Quynh kết hôn với nhau.
Chung sống được một thời gian ngắn thì hai vợ chồng ly hôn khi vừa sinh con trai được ít tháng. Sau đó anh Dũng đến tỉnh Kon Tum làm thuê.
Ngày 11 tháng 5, chị Phượng đến Ủy ban nhân dân phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, làm thủ tục khai tử cho con trai 3 tuổi.
Chị Phượng khai cháu mất tại nhà vào lúc 18 h 30 phút ngày 4 tháng 5 do bệnh viêm phổi.
Thời điểm này, chị Phượng có mang theo các giấy tờ tùy thân liên quan và có ký cam kết những gì khai là đúng sự thật nên Phường đã tin tưởng làm giấy khai tử.
Sau nhiều ngày liên lạc để gặp con không được, anh Dũng đã bắt xe ô tô từ Con Tum về lại Đắk Lắk.
Sáng ngày 14 tháng 5, anh Dũng tìm gặp và được chị Phượng đưa cho một tờ giấy khai tử của con.
Quá hoang mang và nghi ngờ con mình chết là không đúng sự thật, nên anh Dũng đã đến cơ quan công an trình báo.
Chiều ngày 23 tháng 5, làm việc với cơ quan công an, chị Phượng khai con mình vẫn còn sống và đang gửi ở nhà người quen tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng cùng người nhà đã đến huyện Đắc Minh đón cháu bé về.
Tôi nghĩ rằng.
Đó là vì nhân thân gia đình tôi không tốt, cho nên là tôi tìm được một gia đình có nhân thân lý lịch tốt.
Họ hứa sẽ làm giấy khai sinh cho con tôi và đồng ý qua lại giữa hai gia đình.
Và sau đó khi mà con đủ tuổi học lớp 1 thì sẽ cho con đón con lên phố lại.
Gia đình tôi đã kiếm được cháu và cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ giúp đỡ.
Tức là đã giúp đỡ cha con tôi được gặp nhau.
Tôi chẳng biết nói gì hơn, nói chung là tôi bây giờ rất vui.
Sau khi chị Phượng và anh Dũng cam kết thống nhất việc nuôi con trong thời gian tới thuộc về anh Dũng.
Cơ quan công an đã bàn giao cháu bé cho anh Dũng để đưa về nhà chăm sóc và nuôi dưỡng.